Thành phố Cần Thơ vừa họp triển khai kế hoạch tổ chức Ngày hội hiến máu Sắc đỏ Tây Đô.
Thực hiện chương trình Hành trình đỏ lần thứ 8 năm 2020 trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Đợt hoạt động lần này, thành phố Cần Thơ phấn đấu vận động 2.600 đơn vị máu.
Ngày hội hiến máu sắc đỏ Tây Đô thực hiện chương trình Hành trình đỏ lần thứ 8 năm 2019.
Trên địa bàn thành phố Cần Thơ sẽ diễn ra vào lúc 6 h 30 phút ngày 27 tháng 6.
Riêng Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên Cần Thơ phấn đấu tiếp nhận ít nhất 800 đơn vị máu.
Ngoài số lượng máu tiếp nhận tại ngày hội, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện các quận, huyện.
Cũng sẽ tổ chức các điểm tiếp nhận máu tại các địa phương với lượng máu tiếp nhận khoảng 1.800 đơn vị.